Thưa quý vị, huyện Ba Vì là một trong những địa phương của Hà Nội cho đến thời điểm hiện tại đang làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Toàn huyện đã nhanh chóng triển khai thiết lập các vùng xanh với lực lượng nòng cốt là các tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng.
Huy động người dân tham gia lập chốt, bố trí trực bảo vệ 24 trên 24 giờ, đồng thời tuyên truyền và vận động mỗi người dân cần tăng cường ý thức chống dịch.
Cùng kiểm tra, giám sát chặt chẽ các di biến động trên địa bàn nhằm chống lây nhiễm dịch COVID-19 từ bên ngoài vào khu dân cư.
Cả hệ thống chính trị và người dân toàn huyện Ba Vì đang nỗ lực để bảo vệ tốt thành quả chống dịch, không để phát sinh dịch trên địa bàn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát trên đầu cầu Đồng Quang. Đây là điểm giáp ranh giữa xã Minh Quang, huyện Ba Vì với huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Mọi phương tiện và người dân qua đây đều được kiểm soát.
Chặt chẽ. Rất nhiều trường hợp không đủ giấy tờ, lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu xe.
Còn tại những ngõ xóm trong địa bàn dân cư, những vùng xanh cũng được thiết lập.
Có cả các chốt cứng được dựng lên như thế này để đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch. Cụm dân cư của tôi là khoảng hơn 200 hộ. Toàn bộ vận động tuyên truyền nhân dân là 100% nhân dân sẽ ủng hộ và quyết tâm giữ vững vùng xanh, an toàn về dịch bệnh. Bà con chúng tôi tuy nó có bất tiện thật nhưng mà chúng
Rất đồng lòng cùng chung tay với chính phủ để giữ vững cái màu xanh, làm sao sớm được dập được cái dịch này để cuộc sống nó ổn định. Xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì. Hiện nay trên địa bàn xã chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Nhưng để giữ thành quả chống dịch, ngay từ đầu xã, 100% người dân qua đây phải khai báo y tế.
Các phương tiện đều phải khử khuẩn mới được vào địa bàn.
Lực lượng công an xã cũng tăng cường công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, gắn với tuyên truyền các chủ trương chính sách về phòng dịch. Để đảm bảo cái vùng xanh của.
Xã Khánh Thượng thì đã tổ chức lực lượng thường xuyên tuần tra khép kín địa bàn để đảm bảo tuyệt đối rằng là không có những cái người lạ vào địa bàn, không có những cái người về địa bàn mà không được kiểm soát và những cái người mà về địa bàn.